Từ ngày 29 đến ngày 1 tháng 12 tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, diễn ra giải thi đấu dù lượn đường trường Putaleng mở rộng năm 2019.
Hơn 80 phi công đến từ 12 quốc gia và vùng lãnh thổ đã tham dự.
Các phi công xuất phát từ bản du lịch cộng đồng Sì Thâu Chải, xã Hồ Thầu, một địa danh thuộc đỉnh núi Putaleng ở độ cao hơn 1.400 mét so với mực nước biển.
Và sau đó tiếp đất tại sân vận động thị trấn huyện Tam Đường.
Đây là giải đấu đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam với sự tham gia của hơn 80 phi công đến từ 12 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Như Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc, Indonesia, Singapore, Malaysia, trong đó có 30 phi công người Việt Nam.
Putaleng là đỉnh núi nằm trên dãy Hoàng Liên Sơn, được mệnh danh là nóc nhà thứ hai của Đông Dương.
Với độ cao 3.049 m, chỉ sau đỉnh Fansipan cao 3.143 m. Mấy năm trở lại đây,
Địa danh Putaleng đã được các phi công trong nước, quốc tế khám phá và trở thành tour du lịch được yêu thích nhất.
Của các du khách ưa mạo hiểm.
Trong đó có giới phi công dù lượn. Giải thi đấu dù lượn đường trường Putaleng mở rộng hứa hẹn sự hấp dẫn.
Xác lập nhiều kỷ lục như bay xa nhất, cao nhất, thời gian bay lâu nhất và diễn ra đến hết ngày 1 tháng 12.